Chúc mừng ngài đại sứ nhận nhiệm vụ tại Việt Nam trong nhiệm kỳ này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng ngài đại sứ sẽ đóng góp vào mối quan hệ hai nước ngày càng tốt đẹp hơn.
Việt Nam đánh giá cao và chúc mừng thành tiệu phát triển của Maroc trong thời gian qua.
Trong đó có lĩnh vực năng lượng tái tạo, năng lượng mặt trời, phát triển du lịch.
Thủ tướng mong muốn hai nước đẩy mạnh hợp tác hơn nữa trong lĩnh vực kinh tế, chính trị, ngoại giao, thương mại và đầu tư.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao các ý kiến và hoạt động của ngài đại sứ.
Trong đó có việc tổ chức hội thảo để tăng cường hiểu biết quan hệ hai nước, là cơ sở để thúc đẩy quan hệ hai nước tốt đẹp hơn nữa trong tương lai.
Thủ tướng mong muốn trong nhiệm kỳ này của ngài đại sứ, kim ngạch thương mại và đầu tư hai nước sẽ có bước tăng trưởng vượt bậc.
Hiện kim ngạch thương mại hai bên là 156 triệu đô la Mỹ, chưa tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Ngài Đại sứ Maroc cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp và cho biết mong muốn được tiếp kiến Thủ tướng để bày tỏ thiện chí thúc đẩy hợp tác toàn diện giữa Maroc và Việt Nam, nhất là trong bối cảnh hai nước đang tiến tới kỷ niệm 56 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Ngài đại sứ cho rằng Việt Nam là cửa ngõ quan trọng để vào thị trường Đông Nam Á và Maroc cũng là cửa ngõ vào thị trường Bắc Phi.
Thời gian qua, Việt Nam và Maroc đã ủng hộ nhau tích cực trên các diễn đàn quốc tế, đã ký kết nhiều hiệp định hợp tác song phương. Ngài đại sứ cũng đã thông.
Báo với Thủ tướng là đang phối hợp với Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn tổ chức một hội thảo về quan hệ truyền thống, lịch sử hợp tác giữa hai nước nhằm thúc đẩy hiểu biết về lịch sử quan hệ hai nước.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Timor Leste bà Pascoela Barreto de Santos nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Chúc mừng bà Pascoela Barreto de Santos nhận nhiệm vụ đại sứ Timor Leste tại Việt Nam.
Trong bối cảnh quan hệ hai nước đang trên đà phát triển tốt đẹp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng.
Trong nhiệm kỳ của mình, bà đại sứ sẽ có nhiều đóng góp quan trọng nhằm thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước về mọi mặt.
Nhất là kinh tế thương mại hiện còn đang ở mức khiêm tốn, chưa tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Việt Nam hoan nghênh các doanh nghiệp Timor Leste đến Việt Nam tìm kiếm cơ hội hợp tác ở Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Timor Leste kinh doanh thuận lợi và thành công tại Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn Timor Leste hoàn tất thủ tục để hiệp định thương mại song phương giữa hai nước sớm có hiệu lực.
Tạo nền tảng quan trọng tăng cường quan hệ hợp tác, đồng thời là điều kiện quan trọng để hai nước tiến tới ký kết nhiều hiệp định hợp tác trong các lĩnh vực khác trong thời gian tới.
Đại sứ Pascoela Barreto de Santos trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Đồng thời bày tỏ tình cảm và ấn tượng tốt đẹp về đất nước và con người Việt Nam.
Bà Pascuala Barreto de Santos đánh giá cao hoạt động đầu tư của doanh nghiệp Việt Nam tại Timor Leste.
Nhất là chương trình đầu tư trong lĩnh vực thông tin, truyền thông của tập đoàn Viettel thời gian qua đã hỗ trợ người dân Timor tiếp cận với thông tin trong nước và quốc tế.
Bà đại sứ cũng mong muốn chính phủ Việt Nam khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi để ngày càng có nhiều hơn các doanh nghiệp Việt Nam sang đầu tư sản xuất kinh doanh tại Timor Leste.
Nhất là trong các lĩnh vực đào tạo, chuyển giao, phát triển công nghệ thông tin để nâng cao sức cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Bà đại sứ khẳng định sẽ nỗ lực hết sức mình đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Timor Leste và Việt Nam.
Cũng trong sáng nay ngày 20 tháng 2, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự lễ khởi công dự án đường giao thông ven biển nối thị xã Sầm Sơn với khu kinh tế Nghi Sơn tại xã Quảng Châu, thị xã Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Dự án đường giao thông nối thị xã Sầm Sơn với khu kinh tế Nghi Sơn giai đoạn 1 có chiều dài gần 17 km và tuyến nhánh hơn 3 km.
Dự án này do Sở Giao thông Vận tải Thanh Hóa làm chủ đầu tư với tổng mức trên 1.479 tỷ đồng, thời gian thực hiện 48 tháng.
Dự án đường giao thông nối thị xã Sầm Sơn với khu kinh tế Nghi Sơn là một trong những dự án quan trọng trong khu vực Bắc Trung Bộ, không chỉ có ý nghĩa lớn đối với tỉnh Thanh Hóa nói riêng mà còn có vai trò quan trọng trong sự phát triển chung của đất nước.
Chiều nay ngày 20 tháng 2, Ủy ban Thường vụ Quốc hội có ý kiến về việc ban hành nghị định quy định một số cơ chế, chính sách, tài chính ngân sách.
Đặc thù đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đề nghị thành phố Hồ Chí Minh được bổ sung có mục tiêu tăng thu ngân sách trung ương tương ứng 70% số tăng thu ngân sách và thành phố được thưởng 30% số tăng thu và không vượt qua số tăng thu ngân sách trung ương trên địa bàn so với thực hiện thu năm trước. Việc xây dựng cơ chế chính sách tài chính ngân sách đặc thù.
Đa số thành viên trong Thường vụ Quốc hội đồng tình với đề nghị của Tp hcm.
Kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho biết, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý với đề nghị của thành phố về việc thưởng 30% số tăng thu.
Tuy nhiên, đối với mức bổ sung có mục tiêu từ tăng thu ngân sách trung ương không quá 70.
Hôm nay tại Hà Nội, Báo Nhân dân phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo ký kết chương trình phối hợp công tác tuyên truyền về giáo dục và đào tạo giai đoạn 2017-2021. Việc ký kết chương trình phối hợp nhằm nâng cao chất lượng và hiệu quả công tác tuyên truyền về giáo dục và đào tạo, như việc thông tin kịp thời, chính xác các chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước về giáo dục và đào tạo, những định hướng, chương trình dài hạn.
hôm nay tại hà nội báo nhân dân phối hợp với bộ giáo dục và đào tạo giai đoạn hai nghìn hai mươi
Đổi mới sáng tạo trong việc dạy học và quản lý trong toàn ngành giáo dục, qua đó tạo sự lan tỏa nhân rộng trong toàn ngành.
Chương trình phối hợp với những nội dung tuyên truyền cụ thể từ đổi mới chương trình giáo dục phổ thông, đổi mới nội dung, hình thức và phương pháp thi kiểm tra và đánh giá đến việc đẩy mạnh kiểm định chất lượng các cơ sở giáo dục đại học, các chương trình đào tạo, các giải pháp nhằm nâng cao khả năng có việc làm cho sinh viên sau khi tốt nghiệp, cũng như các giải pháp nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao để đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế.
Bộ Y tế Việt Nam đã có công văn khẩn đề nghị các tỉnh, thành phố thực hiện ngay các biện pháp phòng chống dịch, gồm tăng cường ngăn chặn, bắt giữ gia cầm nhập lậu qua biên giới, xử lý nghiêm các hộ kinh doanh trái phép.
Tuyệt đối không để xảy ra hiện tượng buôn bán da cầm và các sản phẩm da cầm không rõ nguồn gốc, không được kiểm dịch trên thị trường, đặc biệt tại các chợ đầu mối.